Tại buổi lễ, đã có 90 đảng viên trẻ và 11 gương mặt trẻ công an thủ đô xuất sắc tiêu biểu được tuyên dương.
Là những thanh niên ưu tú, có những thành tích chiến công xuất sắc trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Giữ gìn trật tự an toàn xã hội trong học tập và trong công tác đoàn.
Có hành động nêu cao tinh thần vì nhân dân phục vụ, được các cấp chính quyền và nhân dân biểu dương khen ngợi.
Lễ tuyên dương các gương mặt trẻ công an thủ đô xuất sắc tiêu biểu hàng năm đã tạo nguồn động viên tinh thần.
Để đoàn viên thanh niên phấn đấu vươn lên, lập nhiều chiến công, thành tích xuất sắc.
Góp phần xây dựng hình ảnh đẹp về người chiến sĩ công an thủ đô, bản lĩnh, nhân văn, vì nhân dân phục vụ.